các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Văn Giáp và chị Phạm Thị Khuyên cùng trú tại phường Giếng Đáy, thành phố Hạ Long đã tử vong tại chỗ. Lái xe ô tô tải là Trần Văn Hà, trú tại tỉnh Nam Định, đang bị tạm giữ tại công an thành phố Hạ Long để điều tra.